Kính chào quý vị và các bạn.
Ở Đông Bắc Bộ ngày mai trời nắng oi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, riêng Hà Nội có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Và trong đêm nay và ngày mai, mưa sẽ giảm, chỉ còn mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai 30 ba mươi ba độ.
Từ ngày 15 và ngày 16 tháng 5, mưa rông sẽ quay trở lại, có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Nhiệt độ sẽ giảm dần mỗi ngày một độ.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng oi với nhiệt độ phổ biến tương đồng với khu vực phía Đông.
Là từ 30 đến 33 độ, cục bộ có nơi có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao hơn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng cường về chiều tối và đêm, nhiệt độ giảm nhẹ.
Trong đêm nay, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ngày mai mưa sẽ tạm giảm trước khi tăng trở lại.
Trong ngày 15 và ngày 16 có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Nên nhiệt độ trong 3 ngày tới không quá cao, phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông có thể xảy ra ở diện vài nơi về chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 36 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên trong đêm nay và 2 ngày tới.
Phổ biến trời nắng, có nơi nắng nóng với mức nhiệt độ trưa chiều từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Sang đến ngày 16, mưa tăng lên diện giải rác và nhiệt độ giảm nhẹ.
Các tỉnh Nam Bộ trong ngày mai và ngày kia, ban ngày có nắng nóng nhẹ ở miền Tây.
Và nắng nóng gay gắt ở miền Đông với nhiệt độ cao nhất 35.
Sau đó sang ngày 16, mưa tăng hơn trên khu vực khiến cho nhiệt độ giảm nhẹ.